Có rất nhiều nguyên nhân khiến trẻ chậm tăng cân. Tuy nhiên chúng ta sẽ chia thành các nhóm như sau.
Đầu tiên đó là nguyên nhân do bệnh lý, nó còn có nguyên nhân do dinh dưỡng.
Chúng ta sẽ cần đưa trẻ đi khám dinh dưỡng khi mà trẻ có cái dấu hiệu chậm tăng cân.
Và cái thứ hai là khi mà trẻ có những cái biểu hiện bất thường, biếng ăn.
Và cái thứ ba, bất cứ khi nào mà người nhà lo lắng, cảm giác là trẻ nó không không đúng.
Có cái sự phát triển không ổn hoặc là có những cái dấu hiệu không phù hợp.
Thì trẻ đều cần phải đi khám dinh dưỡng.
Vâng, rõ ràng có rất nhiều nguyên nhân khiến cho trẻ chậm tăng cân.
Vậy thì để giúp trẻ có thể tăng cân tốt hơn.
Thì các bậc phụ huynh sẽ cần phải bổ sung một chế độ dinh dưỡng ra sao ạ?
Chế độ dinh dưỡng giúp cho trẻ tăng cân.
Thì đầu tiên chúng ta phải kể đến đó là một chế độ ăn đủ năng lượng.
Cái đủ năng lượng này nó phải theo lứa tuổi.
Và nó phải cân đối giữa các tỷ lệ các chất dinh dưỡng.
Đạm, chất đường, chất béo, vitamin, khoáng chất và chất xơ.
Bên cạnh cái đủ năng lượng này.
Thì để cho một đứa trẻ nó có thể ăn được.
Thì nó phải phù hợp với đứa trẻ.
Là phù hợp cái mật độ ăn theo tuổi nè.
Phù hợp với cái giờ giấc ăn của đứa trẻ nè.
Và phù hợp vào cái sở thích của đứa trẻ nè.
Tức là chúng ta có thể thiết lập một cái thời gian biểu ăn hàng ngày của đứa trẻ.
Mấy giờ bạn sẽ ăn sáng, mấy giờ bạn sẽ ăn trưa.
Kèm theo những cái cử.
Ăn giữa các cữ ăn đó là sẽ là cái cữ sữa.
Và cái cữ sữa này và cái số lượng.
Cái loại sữa nó cũng phải phù hợp theo độ tuổi của đứa trẻ.
Ngoài ra, cái điều quan trọng nhất là.
Người chăm sóc phải có những cái kiến thức về cái cho trẻ ăn.
Và những người chăm sóc phải phối hợp với trẻ.
Và tạo cho trẻ một cái bữa ăn nhiều màu sắc.
Nhiều niềm vui và tạo cho bé một cái hứng thú trong chuyện ăn uống.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.